Trước, chúng tôi đã giới thiệu bài đầu tiên trong loạt bài 7 kỳ này.
Chương trình hôm nay xin tiếp tục giới thiệu bài thứ hai có tiêu đề.
Dòng đạm đắng. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Mới đây, Tập đoàn Hóa chất Việt Nam Vinachem công bố báo cáo tài chính hợp nhất 6 tháng đầu năm 2000.
Với kết quả bất thường nhưng không gây bất ngờ.
Toàn tập đoàn lỗ sau thuế tới 203,5 tỷ đồng.
Trong khi cùng kỳ năm 2015 lãi hơn 998 tỷ đồng.
Công ty mẹ lỗ gần 447 tỷ đồng, cùng kỳ năm 2015 lãi hơn 535 tỷ đồng.
Chuyện lỗ dường như được coi là tất yếu khi hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp phân đạm.
Thuộc Tập đoàn Hóa chất Việt Nam lao dốc không phanh.
Hạt đạm trắng mà đắng.
Tương lai của các nhà máy đạm đang phủ một màu xám xịt.
Theo các số liệu báo cáo, ngay từ năm 2015, đã có 4 trong số 24 đơn vị của Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Sản xuất kinh doanh bị lỗ bao gồm Đạm Hà Bắc, DAP số 2, Vinachem, DAP Lào Cai, Đạm Ninh Bình.
Và Công ty Cổ phần Xà phòng Hà Nội Haso với tổng lỗ phát sinh 1.460 tỷ đồng.
Trong đó Đạm Hà Bắc và DAP Lào Cai lỗ kế hoạch do dự án mới đi vào hoạt động từ quý 2 năm 2015. Nhưng năm nay lợi nhuận từ các doanh nghiệp làm ăn hiệu quả vẫn không thể bù nổi cho những khoản lỗ khủng từ bộ tứ ngành phân bón của tập đoàn.
trong đó đạm hà bắc dap lào cai dap lào cai dap ninh bình và công ty của phần xà phòng hà nội hasso với tổng lỗ phát sinh một bốn trăm sáu mươi tỷ đồng

Trong đó 4 công ty thua lỗ nêu trên đóng góp 13.223 tỷ đồng nợ vay của tập đoàn.
Nhà máy đạm Ninh Bình là dự án có quy mô lớn của Tập đoàn Hóa chất Việt Nam, khởi công năm 2008 với công suất 560.000 tấn một năm, vốn đầu tư khoảng 647 triệu đô la Mỹ, theo dạng công nghệ châu Âu, tổng thầu Trung Quốc.
Vì thế điệp khúc lỗ kéo dài suốt từ khi nhà máy đi vào.
Hoạt động đến nay, năm 2012 lỗ 75 tỷ đồng, năm 2013 lỗ 759 tỷ đồng, năm 2014 lỗ 500 tỷ đồng, năm 2015 lỗ 370 tỷ đồng.
Tính lũy kế đến cuối tháng 6 vừa qua, Đạm Ninh Bình lỗ tổng cộng gần 2.700 tỷ đồng và hiện nhà máy đang đắp chiếu.
Tổng Giám đốc Tập đoàn Hóa chất Việt Nam Nguyễn Gia Tường cho biết.
Đến nay vẫn chưa quyết toán được gói thầu EPC, dẫn đến chưa quyết toán dự án hoàn thành.
Từ đầu năm 2014 đến nay, Tập đoàn Hóa chất Việt Nam và nhà thầu Tập đoàn Hoàn Cầu Trung Quốc trải qua 11 lần đàm phán.
Nhằm giải quyết các tồn tại của hợp đồng EPC và bồi thường thiệt hại của nhà thầu do không đạt yêu cầu.
Hồ sơ dự án, tài liệu hoàn công, báo cáo cuối cùng, nhà thầu cam kết sẽ cung cấp cho chủ đầu tư trước ngày 25 tháng 6 vừa qua.
Tuy nhiên, đến nay chủ đầu tư vẫn chưa nhận được.
Còn Đạm Hà Bắc từng là một trong những nhà máy sản xuất phân đạm lớn và lâu đời nhất miền Bắc.
Năm 2010, nhà máy khởi công dự án cải tạo và mở rộng với tổng mức đầu tư hơn 568 triệu đô la Mỹ.
Tương đương 12.500 tỷ đồng, trong đó vốn tự có khoảng 1.815 tỷ đồng, còn lại vay ngân hàng.
Theo báo cáo nghiên cứu khả thi, năm đầu đi vào hoạt động.
Công ty sẽ lỗ khoảng 596 tỷ đồng, năm sau lỗ khoảng 127 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ngay năm 2015, công ty đã lỗ tới 669 tỷ đồng, cao hơn cả Đạm Ninh Bình.
Lý giải nguyên nhân thua lỗ, Phó Tổng Giám đốc công ty Phạm Văn Trung cho biết.
Sau khi vận hành, công ty phải chịu thêm chi phí 136 tỷ đồng ngừng chạy máy và đấu nối hệ thống không có sản phẩm.
Chi phí khấu hao và lãi vay phát sinh.
864 tỷ đồng. Thuế giá trị gia tăng không được hoàn 101 tỷ đồng. Chênh lệch tỷ giá 145 tỷ đồng.
Chỉ tính riêng ba khoản phát sinh là tăng thuế giá trị gia tăng, chênh lệch tỷ giá và giá than cho sản xuất tăng.
Trung khẳng định việc thua lỗ của công ty hoàn toàn do khách quan mang lại.
Bộ máy lãnh đạo của công ty đã và đang đoàn kết thống nhất, đưa ra nhiều giải pháp đồng bộ nhằm vượt công ty vượt qua khó khăn.
Công ty đã kiến nghị Tập đoàn Hóa chất Việt Nam báo cáo Chính phủ, các bộ Tài chính, Công thương.
Xem xét khoanh nợ gốc và lãi vay của công ty tại Ngân hàng Phát triển Việt Nam VGB trong 5 năm.
Gia hạn thời hạn hợp đồng vay đến hết năm.

Điều chỉnh giảm lãi suất đối với các dư nợ gốc vay từ 10,8% một năm trở lên về lãi suất 8,55% một năm.
Đồng thời công ty được giãn thời gian trích khấu hao trong 3 năm và ưu đãi giảm 20% giá bán than.
Nếu như không được chính phủ và các bộ ngành xem xét có chính sách ưu đãi bằng các cơ chế nêu trên.
Công ty sẽ phải ngừng sản xuất vào đầu năm 2020.
Lãnh đạo công ty cho rằng nếu đạm Hà Bắc bị đóng cửa.
Nghĩa là Việt Nam sẽ không còn khả năng chủ động nguồn ure sản xuất trong nước.
Thương hiệu đạm Hà Bắc trị giá gần 200 tỷ đồng có nguy cơ biến mất.
Hơn 1.500 người lao động mất việc, không giữ được đội ngũ kỹ sư, công nhân lành nghề.
Mới đây, Tập đoàn Hóa chất Việt Nam đề xuất Bộ Công Thương là đơn vị chủ quản.
Kiến nghị Thủ tướng Chính phủ gói giải pháp tổng thể gồm 14 hạng mục để cứu doanh nghiệp.
Âm hưởng chủ đạo là xin cơ chế ưu đãi, bảo hộ.
Theo đó, Tập đoàn Hóa chất Việt Nam đề nghị được bổ sung đủ vốn điều lệ.
Từ nguồn quỹ hỗ trợ sắp xếp và phát triển doanh nghiệp trung ương.
Kiến nghị Thủ tướng ban hành cơ chế bán than của TKV cho sản xuất phân bón.
Bằng 80% so với giá than hiện nay trong thời gian 36 tháng từ ngày 1 tháng.
Đồng thời cho phép chuyển nợ vay tại Ngân hàng Phát triển Việt Nam cho Đạm Ninh Bình.
Thành vốn đầu tư của nhà nước tại tập đoàn với tổng số tiền 2.708 tỷ đồng.
Đây là số dư nợ gốc đến thời điểm 29 tháng 2 năm 2016 tại VGB.
Gồm 2.669 tỷ đồng và 1,7 triệu đô la Mỹ.
Trong trường hợp không được chuyển nợ thành vốn góp, Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Đề nghị cho phép khoanh nợ khoản vay tại Ngân hàng Phát triển Việt Nam.
trong thời gian năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Không trả nợ gốc và không tính lãi phát sinh trong 5 năm.
Tập đoàn Hóa chất Việt Nam cũng đề nghị như vậy đối với khoản nợ vay của Đạm Ninh Bình.
Tại ngân hàng Exim Bank Trung Quốc.
Tương tự, Tập đoàn Hóa chất Việt Nam đề nghị khoanh nợ khoản vay của dự án cải tạo.
Mở rộng nhà máy đạm Hà Bắc tại Ngân hàng Phát triển Việt Nam.
Dư nợ tính đến ngày 29 tháng 2 năm 2016 là 3.957 tỷ đồng trong thời gian 5 năm.
Về lãi suất.
Tập đoàn Hóa chất Việt Nam đề nghị cho phép điều chỉnh giảm lãi suất.
Đối với toàn bộ dư nợ gốc vay tại Ngân hàng Phát triển Việt Nam.
Cho dự án Đạm Ninh Bình gần 372 tỷ đồng.
Và dự án cải tạo mở rộng đạm Hà Bắc gần 3.044 tỷ đồng.
Có lãi suất hơn 8,55% một năm về mức
Riêng Đạm Hà Bắc được giãn trích khấu hao 50% trong 2 năm.

Tương tự cơ chế đã được áp dụng tại Đạm Ninh Bình.
Ngoài ra, kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước.
Chỉ đạo người đại diện vốn tại các ngân hàng thương mại.
Tiếp tục cho Đạm Ninh Bình và Đạm Hà Bắc vay vốn để bảo đảm hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tập đoàn Hóa chất Việt Nam còn kiến nghị Bộ Công Thương đưa việc khai thác.
Chế biến quặng apatit vào một đầu mối.
Các đơn vị đã được Thủ tướng Chính phủ, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cấp phép thăm dò hoặc chủ trương cho thăm dò phải hợp tác với tập đoàn.
Từ khâu khai thác, tuyển đến sử dụng apatit.
Không xem xét cấp phép đầu tư dự án sản xuất phân bón cho các doanh nghiệp.
Nhất là ure, lân, NPK.
Về phía chính quyền sở tại, tỉnh Bắc Giang và Ninh Bình.
Cũng có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ có cơ chế ưu đãi.
Đối với hai nhà máy đạm đang ngắc ngoải trên địa bàn.
Việc đầu tư mở rộng sản xuất là điều bình thường của doanh nghiệp.
Nếu xác định phương án đó phù hợp với năng lực và nhu cầu của thị trường.
Tuy nhiên, đối với đạm Hà Bắc và đạm Ninh Bình.
Có thể thấy rõ việc đầu tư của hai nhà máy đã không gặp thời.
Ra đời khi thị trường bão hòa, sản phẩm ure trong nước của Đạm Hà Bắc.
Và đạm Ninh Bình bị cạnh tranh gay gắt từ sản phẩm ure nhập khẩu.
Nhất là từ Trung Quốc.
Quốc gia cung cấp tới 49% tổng sản lượng phân bón nhập khẩu của Việt Nam.
Với giá thấp hơn nhiều so với giá sản xuất trong nước.
Nhiều chuyên gia nhận định, kể cả đổ thêm tiền cũng khó có thể cứu các nhà máy đạm.
Của Tập đoàn Hóa chất Việt Nam do nguồn cung cấp phân bón đang dư thừa tới 400.000 tấn một năm.
Theo báo cáo về quỹ tiền lương thưởng của Tập đoàn Hóa chất Việt Nam năm hai nghìn.
Mặc dù lợi nhuận sụt giảm hơn 20% trong năm 2015.
Và báo lỗ hơn 200 tỷ đồng trong 6 tháng đầu năm hai nghìn mười chín.
Song viên chức quản lý tại tập đoàn này.
Vẫn có mức thu nhập khủng.
Theo đó, với 13 người quản lý doanh nghiệp trong năm hai nghìn.
Mức lương cơ bản hàng tháng bình quân mà viên chức quản lý tại Tập đoàn Hóa chất Việt Nam nhận được là.
triệu đồng một người, tiêu tốn quỹ tiền lương 7,56 tỷ đồng.
Cụ thể, năm 2015, thu nhập bình quân hàng tháng của lãnh đạo Tập đoàn Hóa chất Việt Nam đạt 48,5 triệu đồng một người.
Tương ứng 582 triệu đồng một năm.
Năm 2016, ban lãnh đạo tập đoàn đặt kế hoạch nâng thu nhập lên 647 triệu đồng, tương ứng gần 54 triệu đồng một tháng.
Tăng 11,2% so với năm 2015. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài thứ hai có tiêu đề Dòng đạm đắng trong loạt bài 7 kỳ có tiêu đề chung là Những con nợ của nền kinh tế do nhóm phóng viên Báo Nhân dân thực hiện. Bài đăng trên Báo Nhân dân. Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp sau.